Những kết quả nêu trên là do sự đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu, chung sức chung lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta, trong đó có vai trò quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn ghi nhận và đánh giá cao những đóng góp của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá, năm 2019, lực lượng Công an Nhân dân đã làm tốt, hiệu quả hơn, có nhiều điểm mới, đột phá trong chức năng tham mưu chiến lược với Đảng và Nhà nước về những vấn đề cơ bản, quan trọng.
Nhằm thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội, mở rộng đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Lực lượng công an nhân dân đã hoàn thành xuất sắc vai trò nòng cốt, giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đấu tranh có hiệu quả với âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, không để hình thành công khai hóa tổ chức chính trị đối lập trong nước, chủ động bảo đảm an ninh từ xa, giữ vững an ninh chính trị của đất nước.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu Quốc hội đề ra, trật tự an toàn xã hội có chuyển biến tích cực, tình hình tai nạn giao thông được kéo giảm trên cả 3 tiêu chí, công tác phòng cháy chữa cháy, phòng chống cháy nổ được tăng cường.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, lực lượng Công an Nhân dân đã chủ động xây dựng và phối hợp triển khai thực hiện quyết liệt các phương án, kế hoạch bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Đồng chí yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân cần tiếp tục làm quyết liệt hơn nữa việc bố trí sắp xếp lại lực lượng cho hợp lý như phương châm đặt ra khi thực hiện đề án tổ chức bộ máy mới là bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Thường xuyên nắm bắt tâm tư nguyện vọng của cán bộ chiến sĩ, có chính sách phù hợp, động viên anh em làm việc tại cơ sở vì rất vất vả, trực tiếp va chạm nhiều việc.
Việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã, Bộ Chính trị đã có chủ trương cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy, chính quyền các địa phương khẩn trương triển khai và hoàn thành ngay trong quý 1 năm 2000.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Bộ Công an cần tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc hiệu quả các nghị quyết của Trung ương về công tác xây dựng Đảng, nhất là nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 12 về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ.
Năm 2020 là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, cần lựa chọn thật tốt nhân sự công an tham gia cấp ủy các cấp nhiệm kỳ 2020-2026, phải thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ, cán bộ là cái gốc của mọi công việc, muôn việc thành công hay thất bại đều là do cán bộ tốt hay kém.
Vì vậy, lực lượng Công an Nhân dân phải phát huy vai trò của mình và đóng góp tích cực để Đại hội Đảng bộ các cấp diễn ra trong môi trường hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, trật tự và lành mạnh hơn các năm khác.
Chiều hôm qua, đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Chỉ đạo làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk để thông qua dự thảo báo cáo kết quả.
Đi kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng năm 2019. Tham dự buổi làm việc có đồng chí Trần Quốc Cường, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Tại buổi làm việc, tổ công tác của Ban chỉ đạo đã trình bày dự thảo báo cáo kết quả kiểm tra của đoàn công tác kiểm tra đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk trong năm 2000.
Theo đó, trong năm 2019, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk đã triển khai thực hiện nghiêm túc các quy định chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, đánh giá cao về những nỗ lực cố gắng của Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Lắk trong thời gian qua.
Nhất là đối với công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng tại địa phương, đặc biệt là việc triển khai công tác phòng chống tham nhũng đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk tiếp tục quán triệt triển khai nghiêm túc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về phòng chống tham nhũng, bám sát những mục tiêu, quan điểm, giải pháp của Đảng, xác định trọng tâm, trọng điểm trong phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt, cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, thanh tra những vấn đề đã kết luận sau thanh kiểm tra.
Bên cạnh đó, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk cần tiếp tục xem xét làm rõ những tồn tại khó khăn trong phòng chống tham nhũng để kịp thời đề ra những biện pháp chấn chỉnh khắc phục hoặc đề xuất kiến nghị cụ thể với Chính phủ, với Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, qua đó nâng cao hiệu lực hiệu quả trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng trên địa bàn.

Sắp tới, Công an tỉnh Đắk Lắk cần tập trung cho đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương để người dân vui xuân đón Tết.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Đắk Lắk cần chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nhất là cần quan tâm đến đời sống cán bộ chiến sĩ để cho mỗi cán bộ chiến sĩ an tâm công tác, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Tiếp tục đổi mới thực hiện đề án xây dựng lực lượng công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, để từ đây tạo sự chuyển biến tích cực về an ninh trật tự tại cơ sở.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác nghiệp vụ cơ bản, nắm chắc tình hình, phát hiện, đấu tranh ngăn chặn kịp thời mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch phản động.
Làm tốt công tác giải quyết tình hình an ninh trật tự tại cơ sở.

Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ.
Công an chủ trì hội nghị. Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe lãnh đạo Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp trình bày những nội dung cơ bản của Luật thi hành án hình sự năm 2019.
Luật thi hành án hình sự năm 2019 đã có những quy định mới nhằm thể chế hóa quan điểm của Đảng và Nhà nước ta về thi hành án hình sự.
Cụ thể hóa các quy định liên quan đến quyền con người, quyền công dân theo Hiến pháp năm 2013.
Bảo đảm tính đồng bộ thống nhất giữa luật thi hành.
Án hình sự năm 2015 với Bộ luật Hình sự, Bộ luật Tố tụng hình sự và pháp luật khác có liên quan.
Quy định cụ thể hơn nhiệm vụ quyền hạn của cơ quan quản lý thi hành án hình sự, cơ quan thi hành án hình sự.
Cơ quan được giao một số nhiệm vụ về thi hành án hình sự, bổ sung quy định mới về thi hành án đối với pháp nhân thương mại.
Về tha tù trước thời hạn có điều kiện, về thi hành án tử hình, thi hành án treo và cải tạo không giam giữ.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh.
Luật thi hành án hình sự là đạo luật quan trọng, quy định trình tự, thủ tục về thi hành bản án, quyết định của tòa án.
Đã có hiệu án, đã có hiệu lực thi hành, qua đó đảm bảo sự nghiêm minh của pháp luật.
Đồng thời thực hiện chính sách khoan hồng, nhân đạo của Đảng và Nhà nước ta trong giáo dục cải tạo người phạm tội.
Thứ trưởng đề nghị sau hội nghị này, công an các đơn vị địa phương căn cứ chức năng nhiệm vụ.
Tiếp tục khẩn trương hoàn thiện dự thảo các văn bản quy định chi tiết, hướng dẫn thi hành luật theo nhiệm vụ được giao.
Đề nghị C10, C11 chủ động phối hợp với V03 để sớm hoàn thành việc tham mưu cho lãnh đạo các cấp có thẩm quyền ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Từ nghị định chính phủ đến thông tư liên tịch đến thông tư của bộ và kể cả các đơn vị nghiệp vụ.
Cũng phải có văn bản hướng dẫn thực hiện trong toàn lực lượng.
Bởi vì đây cái việc này nó không chỉ lực lượng chuyên trách là lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự của C10, C1, các trại giam, các trại tạm giam.
Mà kể cả đến công an phường, công an xã nữa. Cho nên đấy là một cái việc hết sức khẩn trương, tôi đề nghị như vậy.
Đồng thời, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu lực lượng công an các cấp cần chủ động ra soát.
Bố trí đủ đội ngũ cán bộ có năng lực và phẩm chất tham gia thực hiện công tác thi hành án hình sự, phục vụ.
Công tác thi hành án khi có yêu cầu, phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm những cán bộ chiến sĩ.
Có hành vi sai phạm trong quá trình thực hiện các quy định của luật thi hành án hình sự năm 2019.